các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Lực lượng chức năng đã tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Thái Văn Nhiệm, sinh năm 1987, trú tại xã Long Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Đối tượng Nhiệm đã đặt mua 30 triệu đồng tiền Việt Nam giả với Mạnh để đưa về quê lưu hành nhưng bị lực lượng công an phát hiện kịp thời.
Hiện công an huyện Cao Lộc đã khởi tố, bắt tạm giam đối tượng Nông Văn Mạnh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Thái Văn Nhiệm về tội lưu hành tiền giả.